Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã ca ngợi quyết định được công bố tại hội nghị lần thứ 28.
Các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP28 vào ngày hôm qua.
Theo đó, khởi động quỹ bồi thường thiệt hại để hỗ trợ các quốc gia bị ảnh hưởng bởi hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc khẳng định ông Guterres hoan nghênh động thái.
Đưa vào hoạt động quỹ thiệt hại và mất mát mới, một công cụ thiết yếu để mang lại công bằng về khí hậu cho những người dễ bị tổn thương nhất.
Trước đó, ngay trong ngày họp đầu tiên, hội nghị COP28 đã chính thức khởi động quỹ bồi thường trên sau các cuộc đàm phán căng thẳng về các cơ chế của quỹ.
Theo thỏa thuận, quỹ sẽ tạm thời được đặt tại Ngân hàng Thế giới WB.
Chủ tịch COP28 thông báo nước chủ nhà UAE cam kết đóng góp 100 triệu đô la Mỹ cho quỹ trên.
Một số nước khác cũng cam kết góp quỹ, bao gồm Đức, Mỹ, Anh và Nhật Bản.